Tại thành phố Phan Thiết, Bình Thuận, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử hai bị cáo trong vụ án hủy hoại tài sản xảy ra tại xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình vào ngày 11 tháng 6 năm 2018.
Trên cơ sở cáo trạng, chủ tọa phiên tòa đã tuyên bị cáo Đặng Ngọc Tấn tội gây rối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản 24 năm tù giam.
Bị cáo Phạm Thanh là 15 năm 6 tháng tù. Ngoài ra, Đặng Ngọc Tấn còn phải bồi thường cho Trung đoàn Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an và Công an tỉnh Bình Thuận số tiền gần 3,6 tỷ đồng. Phạm Thanh bồi thường số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Chủ tọa phiên tòa cũng khẳng định trong vụ án này còn có một số đối tượng khác có hành vi hủy hoại tài sản, chống người thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận sẽ tiếp tục điều tra làm rõ xử lý sau.